Tuy toàn bộ lợn nhiễm bệnh đã được Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh động vật thành phố Hồ Chí Minh tiêu hủy.
Nhưng trước thông tin ghi nhận dịch tả lợn châu Phi tại thành phố, nhiều người đã tỏ ra vô cùng lo lắng và hoang mang.
Điều này khiến cho việc tiêu thụ thịt lợn ở thành phố Hồ Chí Minh giảm đi đáng kể.
Các ngành chức năng đã kêu gọi người dân bình tĩnh, đồng thời không tẩy chay các sản phẩm thịt lợn an toàn.
Tại chợ Bà Chiểu, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh, trước đây mỗi ngày tiêu thụ gần 1 tấn thịt lợn.
Hiện nay chỉ còn từ 300 đến 500 kg. Dự báo trong những ngày tới, sức tiêu thụ sẽ giảm đáng kể do tâm lý e ngại của người dân.

Phố Hồ Chí Minh đã tiến hành tiêu hủy toàn bộ đàn lợn nhiễm bệnh, nhưng nhiều người tiêu dùng vẫn lo ngại có ý tẩy chay thịt lợn để chuyển sang các loại thực phẩm khác.
Theo ghi nhận, giá một số thực phẩm khác như thịt bò, thịt gà đã tăng khoảng 20% so với trước đây do sức mua tăng đột biến.
Chuyên gia là dùng thịt heo, là nhà tôi là dùng thịt heo là nhiều nhất á, mà giờ ngưng luôn là biết.
Không dám, nghe sợ quá, bây giờ nó vô tới thành phố rồi, nghe trên tivi vậy nè ai dám ăn.
Tuy nhiên, tại các sạp bán thực phẩm có truy xuất nguồn gốc, bảo đảm vệ sinh thực phẩm thì lượng khách hàng vẫn ổn định, thịt lợn vẫn là một trong những thực phẩm quan trọng của bữa ăn.
Phải mua nơi bán thật an toàn. Bản thân tôi thì tôi đi mua là tôi toàn đến những cái cửa hàng đó tôi mua thôi. Nên là cũng an tâm để mà dùng. Chúng ta.
Chọn mua những loại thịt heo, heo khỏe mạnh, heo đã được kiểm soát thú y ở những cửa hàng đã được cơ quan quản lý nhà nước kiểm soát, chúng ta hoàn toàn yên tâm.
Cũng theo các chuyên gia, tác nhân gây bệnh tả lợn châu Phi là virus có thể tồn tại đến 6 tháng trong thịt và các sản phẩm từ thịt lợn chưa nấu chín.
Nhưng lại dễ dàng bị tiêu diệt ở môi trường nhiệt độ 100 độ C trong thời gian khoảng 1 phút. Do vậy, người tiêu dùng hoàn toàn yên tâm khi sử dụng thịt lợn đã được nấu chín kỹ.